Thưa quý vị, sáng nay ngày 18 tháng 4, tức ngày 10 tháng 3 âm lịch, ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự lễ dâng hương tưởng niệm các vua hùng tại Điện Kính Thiên.
Trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh thuộc khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Cùng dự buổi lễ có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, Đại tướng Lương Cường.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương Bùi Thị Minh Hoài.
Lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các bộ, ban, ngành, cơ quan trung ương, các tỉnh, thành phố.
Và hàng vạn người dân trên mọi miền Tổ quốc, kiều bào ta ở nước ngoài và du khách quốc tế.
Từ sáng sớm, các đại biểu đã tề tựu đông đủ trước sân hành lễ tại khu trung tâm lễ hội đền Hùng.
Trong không khí trang nghiêm, tiếng nhạc trầm hùng, đúng 6 giờ 30 phút.
Đoàn đại biểu cùng khối nghi thức, đội rước kiệu, lễ Phật khởi hành từ sân hành lễ.
Dần tiến qua nghi môn, đền hạ, đền trung lên đền thượng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dẫn đầu đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, các bộ, ngành, cơ quan trung ương, các tỉnh, thành phố, tỉnh Phú Thọ và nhân dân về dự lễ dâng hương.
Tại điện Kính Thiên, trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh linh thiêng.
Với tấm lòng thành kính, tri ân công đức tổ tiên, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo địa phương.
Vào thượng cung, dâng hương, hoa, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các bậc tiền nhân đã có công dựng nước.
Để con cháu nối tiếp truyền thống lạc hồng, xây dựng đất nước Việt Nam giàu đẹp, văn minh như ngày nay.
Trước anh linh quốc tổ Hùng Vương và các vị thánh thần phụng thờ theo vua tổ.
Lãnh đạo tỉnh Phú Thọ đã đọc chúc văn khắc ghi công đức cha rồng, mẹ tiên và các vua hùng đã có công dựng nước.
Kính cáo trước anh linh các bậc tiền nhân về những thành tựu to lớn mà toàn Đảng, toàn dân ta đã đạt được.
Trong công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển.
Uống nước nhớ nguồn là nét đẹp truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Con cháu Lạc Hồng mãi mãi biết ơn công lao trời biển của các bậc tiền nhân có công dựng nước.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Phú Thọ nguyện cùng nhân dân cả nước cùng nhau đoàn kết.
Phát huy trí tuệ, sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, quyết tâm thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.
Tiếp tục bảo vệ, tôn tạo, xây dựng khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng ngày càng khang trang, to đẹp hơn.
Là điểm đến tâm linh của đồng bào cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài trong hành trình về với cội nguồn.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, sau khi dâng hương tưởng niệm các vua hùng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đến thăm Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tỉnh Phú Thọ.
Đặt tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, động viên cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Dỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội Đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2024.
Báo cáo với Thủ tướng kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2024.
Lãnh đạo Công an tỉnh Phú Thọ cho biết, thời gian qua, toàn lực lượng đã chủ động xây dựng phương án, bố trí lực lượng làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông, phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an, Công an các tỉnh, thành phố, thường xuyên nắm bắt.
Trao đổi thông tin để làm tốt công tác phòng ngừa từ sớm, từ xa.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Nhờ chủ động làm tốt công tác phòng ngừa và triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nên tình hình an ninh trật tự trong suốt thời gian diễn ra giỗ tổ luôn được bảo đảm.
Lực lượng công an đã bảo vệ tuyệt đối an toàn đoàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, du khách thập phương.
Đồng bào cả nước về dâng hương tưởng niệm các vua hùng, đặc biệt không để xảy ra tình trạng trộm cắp.
Móc túi, ủn tắc tai nạn giao thông trong thời gian diễn ra giỗ tổ.
Hình ảnh, uy tín của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an làm nhiệm vụ tại đền Hùng.
Đã để lại những ấn tượng, tình cảm tốt đẹp trong lòng du khách thập phương.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ghi nhận, biểu dương những nỗ lực cố gắng của cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng công an tỉnh Phú Thọ trong triển khai các phương án bảo đảm tuyệt đối an toàn giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ hội đền Hùng năm 2024.
Thủ tướng Chính phủ cũng lưu ý lực lượng công an tỉnh Phú Thọ cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Khai thác hiệu quả trung tâm thông tin chỉ huy để phục vụ hiệu quả công tác lãnh đạo chỉ huy, điều hành trong công an nhân dân.
Kiểm soát, ngăn chặn, không để các thế lực thù địch, bọn tội phạm lợi dụng hoạt động.
Phối hợp chặt chẽ với các sở, ban ngành trên địa bàn tỉnh để làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phải bám dân, bám địa bàn.
Tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, mất cảnh giác trong mọi tình huống.
Tất cả vì an ninh quốc gia, vì sự bình yên của nhân dân.
Lịch sử của dân tộc Việt Nam được mở đầu bằng thời đại Hùng Vương.
Với công lao to lớn của các vua hùng đã khai sơn, phá thạch, mở mang, bồi đắp, xây dựng nên nhà nước Văn Lang.
Cả dân tộc có chung ngày giỗ tổ, đồng bào cả nước không phân biệt tôn giáo.
Dân tộc đều có chung tình dân tộc, nghĩa đồng bào, cùng chung nguồn cội, con rồng cháu tiên.
Ngày giỗ tổ đã trở thành quốc giỗ để thực hành những nghi lễ thờ cúng và tưởng niệm vua Hùng.
Vị quốc tổ chung của cả quốc gia, dân tộc.
Hàng năm ăn đâu làm đâu cũng biết cúi đầu nhớ ngày giỗ tổ.
Lời hẹn ước linh thiêng đó đã khắc sâu trong tâm khảm mỗi người dân đất Việt.
Để rồi hàng năm vào ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Mảnh đất thiêng Nghĩa Lĩnh lại chào đón con lạc cháu hồng từ mọi miền Tổ quốc về dâng hương bái tổ.
Hôm nay được về viếng được cái đền Hùng là cái quê hương đất tổ của đất nước chúng ta.
Thì chúng tôi có cái cảm nhận là rất là tự hào vì người con của vua Hùng.
Và khi về đây đó thì cả đoàn chúng tôi thì cũng đều có một cái cảm xúc rất.
Là hồ hởi phấn khởi nhân cái dịp giỗ tổ Hùng Vương ngày mùng 10 tháng 3.
Từ năm 2001, ngày giỗ tổ Hùng Vương trở thành quốc giỗ của nước ta.
Và từ năm 2007 trở đi, vào ngày quốc lễ giỗ tổ.
Cả nước được nghỉ một ngày để bày tỏ lòng thành kính lên tổ tiên của dân tộc.
Vào ngày 6 tháng 12 năm 2012, UNESCO đã công nhận tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Những đánh giá ghi nhận đó đã khẳng định tầm vóc.
Vai trò và ý nghĩa của lễ hội Giỗ Tổ Hùng Vương trong đời sống văn hóa tinh thần của dân tộc ta.
Tại đền thờ Vua Hùng ở thành phố Cần Thơ.
Nghi thức lễ được tiến hành trang trọng theo hướng dẫn của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
và nghi thức của địa phương.
Trong ngày giỗ tổ Hùng Vương, nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật chào mừng.
Đồng thời trưng bày các chuyên đề văn hóa phục vụ du khách tham quan.
Tại đền thờ Vua Hùng, thành phố Cần Thơ.
Với cộng đồng kiều bào Việt Nam tại Malaysia.
Lễ giỗ tổ là dịp thể hiện tình cảm thiêng liêng.
In sâu trong tâm khảm mỗi người dân đất Việt.
Giúp bà con cộng đồng hiểu thêm về giá trị của tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Tăng cường đoàn kết, truyền lửa cho thế hệ trẻ cùng hướng về quê hương đất nước.
Xứng đáng là tự hào mình, anh em và bản thân mình đã góp một phần rất quan trọng vào sự kiện này. Cảm thấy rất là vinh dự để ôn lại các cái vị hào hùng của các vị vua Hùng từ ngàn năm.
Đi khắp Nam Châu, chỉ duy nhất đất nước Việt Nam thờ chung một tổ.
Nhân dân ta gọi nhau bằng hai tiếng thân thương đồng bào.
Mỗi dịp giỗ tổ lại gợi nhớ cho chúng ta niềm tự hào về cội nguồn dân tộc.
Giá trị văn hóa tâm linh ấy sẽ tiếp tục lận.
Điểm tựa tinh thần, là hành trang để mỗi người dân Việt Nam phấn đấu vươn lên.
Góp phần xây dựng quê hương đất nước giàu đẹp như lời căn dặn của Bác.
Các vua hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.
Vâng, vào ngày hôm nay ngày 18 tháng 4, trong khi mọi người dân trên khắp cả nước nghỉ lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Thì các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Sóc Trăng và công an tỉnh Cà Mau.
Vẫn tiếp tục tổ chức chương trình giúp đỡ, hỗ trợ người dân.
Tại các địa bàn bị ảnh hưởng bởi khô hạn do nắng nóng kéo dài.
Các tổ chức đoàn thể công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an huyện và chính quyền địa phương.
Tổ chức trao 200 thùng nước suối và 2.400 chai nước cho người dân ấp Mỏ Ó, xã Trung Bình, huyện Trần Đề.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh tăng cường 4 lượt xe bồn.
Chở nước sinh hoạt, hỗ trợ người dân với khoảng 32 mét khối nước.
Từ ngày 11 tháng 4 đến nay, lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng đã vận chuyển, hỗ trợ nước cho bà con nhân dân.
Trên địa bàn tỉnh được trên 850 thùng nước suối loại 21 lít một thùng, trên 13.000 chai nước uống.
Và gần 100 mét khối nước sinh hoạt.
Còn tại Cà Mau, Phòng Công tác Đảng và Công tác Chính trị Công an tỉnh đã tặng nước uống cho người dân.
Đang sinh sống tại ấp 1, 2, 3, xã Khánh Bình Tây Bắc, huyện Trần Văn Thời.
Đoàn đã tặng nước uống cho 50 hộ dân tại đây, mỗi hộ được tặng 65 lít nước uống đóng chai các loại.

Hoạt động vận chuyển, trao tặng nước uống cho người dân của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an.
Đã kịp thời chia sẻ khó khăn, vất vả đối với người dân bị ảnh hưởng bởi hạn hán, xâm nhập mặn.
Qua đó thể hiện tinh thần vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an nhân dân.
Để lại tình cảm tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Thưa quý vị, một trong những yêu cầu được xác định trong nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đó là lực lượng công an phải gìn giữ được danh dự, vững vàng trước khó khăn.
Bởi danh dự chính là điều cao quý nhất.
Và đây cũng là lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đối với lực lượng Công an Nhân dân.
Sau 2 năm triển khai, nghị quyết, nhiệm vụ, trách nhiệm này vẫn luôn được Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an coi trọng quán triệt thực hiện.
Thưa quý vị, danh dự là một trong những phẩm chất cao quý của mỗi người, là giá trị làm người.
Bảo vệ được uy tín, danh dự thiêng liêng và phát huy được truyền thống anh hùng cách mạng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Đó chính là trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân.
Đó cũng chính là nhiệm vụ đặt ra đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Nếu như thanh bảo kiếm không sắc, lá chắn không vững thì không bảo vệ được Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Là mệnh lệnh từ trái tim.
Là một phương châm, là lẽ sống, là phẩm chất cao quý của người công an nhân dân.
Cùng với 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, lời huấn thị của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Chỉ biết còn đảng thì còn mình.
Lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Đã thể hiện sự quan tâm, tin tưởng sâu sắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Lời căn dặn trên có giá trị sâu sắc cả về lý luận và thực tiễn.
Trở thành kim chỉ nam để mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân luôn tự soi, tự sửa, làm tốt công tác xây dựng lực lượng.
Thường xuyên tổ chức các buổi lấy ý kiến nhân dân, khảo sát sự hài lòng của nhân dân.
Chủ động cập nhật các thông tin phản ánh của người dân về thái độ phục vụ của đội ngũ cán bộ công an cơ sở.
Với phương châm nghe dân nói, nói dân hiểu, làm dân tin.
Đây chính là cách để các đơn vị công an tự hoàn thiện hơn về tư thế, lễ tiết, tác phong, văn hóa ứng xử.
Hàng năm, Đảng ủy Công an huyện đã chủ động xây dựng và triển khai các cái kế hoạch đến các đội đồn công an các cái xã, thị trấn.
Để thực hiện có hiệu quả cái diễn đàn lắng nghe ý kiến của nhân dân, để thực hiện tốt cái cuộc vận động xây dựng hình ảnh của lực lượng công an Thái Bình.
Hàng tháng, lãnh đạo Bộ Công an cũng thực hiện nghiêm việc tiếp công dân định kỳ, lắng nghe những phản ánh bức xúc trong dân.
Kịp thời giải đáp, tháo gỡ vướng mắc của nhân dân, đồng thời nhanh chóng chấn chỉnh công tác cán bộ trong lực lượng công an.
Với quan điểm không bao che, không dung túng trước mọi sai phạm, xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật. Bộ Công an chúng ta làm xử lý quyết liệt.
Những cái cá nhân cán bộ sĩ quan đấy tùy theo mức độ nặng nhẹ, tùy theo mức độ vi phạm pháp luật mà xử lý rất nghiêm minh. Theo tôi, cái việc làm đó nó thể hiện thứ nhất, đầu chính là để bảo vệ cái danh dự, bảo vệ cái danh hiệu cao quý người sĩ quan nhân dân.
Sinh ra từ trong dân, trưởng thành từ trong nhân dân, gắn bó với nhân dân và luôn luôn vì nhân dân phục vụ.
Và lại được Bác Hồ trực tiếp giáo dục rèn luyện nữa.
Cho nên theo tôi, cái trước hết chính là để bảo vệ cái danh dự, chính là bảo vệ cái uy tín của sĩ quan cách mạng.
Cái thứ hai nữa, nó cũng thể hiện cái sự nghiêm minh của pháp luật. Đúng như tinh thần chỉ đạo của Tổng Bí thư, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đối với lực lượng công an nhân dân, danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất, bởi đó không phải là danh dự của một cá nhân mà là danh dự của đất nước và nhân dân ủy thác cho mỗi cán bộ, đảng viên, chiến sĩ công an nhân dân.
Danh dự của cán bộ chiến sĩ công an không phải là danh dự cá nhân mà là danh dự của một lực lượng mà Tổng Bí thư gọi là thanh bảo kiếm, lá chắn bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Danh dự là sự nhận thức và quyết tâm giữ gìn thanh danh, phẩm giá của mình trải qua quá trình rèn luyện, đấu tranh. Một cái mặt trận tưởng như là vô hình nhưng không kém phần quyết liệt. Đó là sự dụ dỗ, lôi kéo của các phần tử xấu, lợi ích nhóm.
Chiến đấu này của các đồng chí cán bộ chiến sĩ ta phải nói vô cùng gian khổ.
Ngoài cái lòng tự trọng, cái thanh danh, cái phẩm giá của mình thì gánh trên vai cái sứ mệnh, cái sự ủy thác của đất nước, của nhân dân.
Danh dự ở đây nó thể hiện gì là cái trách nhiệm của mình, nó thể hiện một cái bổn phận của mình, nó thể hiện bằng cái tấm gương đạo đức của mình.
Nó thể hiện cả trong cái.
Công việc của mình, phấn đấu, rèn luyện này, tu dưỡng này, tất cả cũng không ngoài cái mục đích là gì? Là vì nhân dân.
Và theo tôi, đó là cái danh hiệu cao quý nhất và đấy là cái danh dự của người chiến sĩ công an.
Không ngừng nỗ lực phấn đấu, cống hiến, xứng đáng với danh dự, truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đó là ý chí, là trách nhiệm của mỗi chiến.
Sĩ công an nhân dân. Danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất, không phải chỉ ở trong suy nghĩ.
Mà phải thể hiện bằng những hành động, mô hình, phần việc cụ thể hàng ngày.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an dân phải luôn đề cao ý thức bảo vệ danh dự cá nhân.
Cũng như bảo vệ danh dự của Đảng, Nhà nước và của ngành công an.
Mỗi lời nói, cử chỉ, hành vi, thái độ, việc làm của cán bộ chiến sĩ phải coi 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân là kim chỉ nam và hướng tới 4 chuẩn mực.
Đó là chuẩn mực về chính trị, chuẩn mực pháp luật, chuẩn mực đạo đức, chuẩn mực về văn hóa.
Công an nhân dân gương mẫu đi đầu trong xây dựng chỉnh đốn Đảng, trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Trước hết là phòng chống tham nhũng tiêu cực trong nội bộ Công an Nhân dân.
Tập trung các giải pháp để xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thật sự là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước và bảo vệ nhân dân.